Vào thời điểm từ 9 giờ 15 phút cho đến 10 rưỡi, cho đến 9 giờ 15 phút cho đến 10 giờ khoảng đó là không có Lò Văn Khiêm không giải thích được cái thời gian Lò Văn Khiêm đi đâu làm gì.
Tiến hành lấy lời khai của Vì Đức Thượng, con trai của Khiêm và nạn nhân, thì cháu có cho biết.
Vào khoảng 23 giờ thì Khiêm về nhà và bảo con đi ngủ sớm để mai còn đi học.
Vì Đức Thượng tắt TV và có hỏi mẹ đâu.
Khiêm trả lời là đang nhảy múa ở nhà văn hóa.
Khoảng nửa đêm thì Vì Đức Thượng có nghe tiếng xe máy đi khỏi nhà.
Và khoảng một tiếng sau thì thấy Vì Văn Khiêm đi từ bên ngoài vào trong nhà rồi đi ngủ.
Từ những tài liệu thu thập được vào ngày 21 tháng 3 năm 2000.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La quyết định ra lệnh khám xét nhà của ông Vì Văn Phúc.
Nơi xảy ra án mạng và nhà ở của Vì Văn Khiêm để thu thập các đồ vật liên quan đến vụ án.
Một số đồ vật được thu giữ đã được cơ quan công an cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La.
Trưng cầu giám định, Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an.

Cái vết máu trên áo của thủ phạm mặc. Cái thứ hai nữa là con dao gây án.

Tại bản kết luận giám định số 874 trên C54 vào ngày 28 tháng 3 năm 2013 của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an kết luận.
Dấu vết máu người trên chiếc áo phông cọc tay của Vì Văn Khiêm là máu của Lò Thị Trung.
Dấu vết máu người trên con dao ký hiệu có kiểu gen cùng với kiểu gen của Lò Thị Trung.
Tuy nhiên, lượng dấu vết ít và chất lượng dấu vết kém nên không truy nguyên được tất cả các kiểu gen.
Ngày 2 tháng 4 năm 2013, căn cứ tài liệu điều tra thu thập được.
Ban chuyên án đã ra quyết định phá án, đồng thời cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La.
Đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Vì Văn Khiêm, sinh năm một nghìn chín.
Trú tại bản Mơ Tươi, xã Lóng Phiên, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Về tội giết người theo quy định tại Điều 93 Bộ Luật Hình sự.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, sau một ngày vừa cảm hóa, giáo dục.
Vừa sử dụng chứng cứ.
Để đấu tranh.
Cuối cùng, Vì Văn Khiêm đã cúi đầu thừa nhận hành vi độc ác của mình. Nguyên nhân vì sao? Thì cháu uống rượu vào say quá thì cháu không tự chủ được. Rồi xuống đến đấy thì thấy vợ cầm điện thoại nghịch.
Tổng hợp lời khai của các đối tượng.
Cùng những chứng cứ tài liệu thu thập được.
Nội dung vụ án được xác định như sau.
Ngày 7 tháng 3 năm 2013, khoảng 19 giờ, chị Trung đi xuống nhà văn hóa ở bản Mơ Tươi.
2 tiếng sau, Vì Văn Khiêm cũng xuống nhà văn hóa.
Gần đến nơi thì Khiêm thấy vợ đang đi sang nhà bố đẻ của mình.
Thấy chị Lò Thị Trung nên Khiêm đã nổi cơn ghen rồi dùng dao chém nhiều nhát vào đầu, vào cổ của chị Trung.
Kéo xác của chị Chung ra phía sau khu vệ sinh nhà ông Phúc, sát với rừng ma để giấu.

Về nhà tắm giặt xong, Khiêm xuống nhà văn hóa bản Mơ Tươi để tạo chứng cứ ngoại phạm.
Đến khoảng 0 giờ 30 phút ngày 8 tháng 3, Khiêm mang theo hai bao tải đến chỗ để xác của chị Chung.
Và cho xác vào bao tải rồi đem xác đến suối Bản Mơ để giấu xác dưới hốc cây, sau đó về nhà ngủ.
Sáng ngày 8 tháng 3.
Khiêm dậy giả vờ đi tìm vợ.
Đồng thời báo cho mọi người biết.
Vợ mình đi dự buổi tọa đàm văn nghệ.
Vào tối ngày 7 tháng 3.
Nhưng không thấy về.
Nhằm đánh lạc hướng cơ quan điều tra.
Quá trình điều tra đã cho bị can.
Tiến hành xác định đồ đạc.
Nhận dạng kết quả bị can Vì Văn Khiêm.
Đã nhận ra con dao.
Các đồ vật bị can sử dụng.
Khi thực hiện hành vi giết và giấu xác nạn nhân.
Sở dĩ chuyên án đạt hiệu quả cao.
Là do ban chuyên án đã nhận định đánh giá tính chất vụ án.
Nhận định đúng đối tượng gây án.
Thời gian xảy ra vụ án.
Có kế hoạch điều tra tỉ mỉ.
Chỉ đạo khoa học hợp lý.
Thông tin chính xác khách quan.
Đáng chú ý.
Chuyên án này đã được sự giúp đỡ.
Ủng hộ hết mình của cán bộ chiến sĩ.
Đồn biên phòng Chiềng Tương.
đồng viên phòng triền tương
Của cán bộ và nhân dân xã Lóng Phiên.
Lực lượng tham gia đã nỗ lực điều tra xác minh tỉ mỉ.
Khách quan, chính xác, đúng pháp luật.
Giữ được vật chứng gây án.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Vượt qua khó khăn.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Đảm bảo việc điều tra thu thập chứng cứ.
Đúng trình tự tố tụng hình sự.
Khi vừa xảy ra thì hiện trường.
Này.
Tử thi này.
Rồi những người.
Người ta nghe thấy gì?
Người ta biết gì.
Những người nhân chứng, những người biết việc.
Là người ta lúc bây giờ người ta đang rất nhớ.
Người ta đang rất nhớ.
Người ta sẽ cung cấp những cái.
Những cái tên, những cái.
Nghe thấy, người ta biết được.
Những cái tin, những cái việc.
Rất là có giá trị.
Cho chúng ta.
Để chúng ta có những cái nhận định đánh giá.
Đấu tranh chuyên án.
Sớm kết thúc.
Còn nếu như chúng ta mà muộn.
Thì đối với những cái đó.
Là chúng ta đã bỏ qua những cơ hội đó.
Việc lực lượng công an tỉnh Sơn La.
Đấu tranh làm rõ hành vi phạm tội.
Đặc biệt nghiêm trọng của đối tượng Vì Văn Khiêm.
Đã giúp gia đình bị hại.
Cũng như đông đảo người dân trong khu vực.
Thoát khỏi một tâm trạng hoang mang.
Lo sợ và nghi kỵ.
Và điều quan trọng.
Là những nỗ lực không mệt mỏi của lực lượng công an.
Tham gia khám phá thành công chuyên án.
Đã được nhân dân vùng biên giới.
Ghi nhận và biểu dương. Từ hôm đấy thì bà con nhân dân thì lúc họp thì chúng tôi cũng đã triển khai đến nhân dân.
Thì cũng là rất là cảm ơn về cái chỗ cơ quan chức năng cấp trên đã làm ra sự việc như vậy thì cũng bà con cũng đã yên tâm phần. Tôi thấy là họ rất là hết mình vì nhân dân và hiện nay coi như là khi mà tìm ra cái thủ.
Thì nhân dân bà con đều yên tâm.
Sản xuất và công tác.
Đã có nhiều câu chuyện đau lòng.
Do ghen tuông.
Mà vợ giết chồng, chồng giết vợ.
Và câu chuyện của vợ chồng.
Chị Lò Thị Trung, Vì Văn Khiêm.
Không phải là trường hợp ngoại lệ.
Từ vụ án này cho thấy.
Mỗi người dân cũng như ban ngành.
Đoàn thể tại địa phương.
Cần chủ động phát hiện, quan tâm.
Và giải quyết dứt điểm những vấn đề mâu thuẫn.
Tại trong nhân dân.
Không để kéo dài, nảy sinh phức tạp.
Và gây ra những hậu quả xấu. Thưa quý vị.
cảm ơn các bạn đã theo dõi